Sáng 19 tháng 10 tại Viện Gớt Hà Nội đã tổ chức họp báo giới thiệu chương trình biểu diễn của cặp song tấu.
Absindrum Cộng hòa Liên bang Đức tại Việt Nam.
Theo đó, cặp song tấu Up Syndrome sẽ biểu diễn 4 buổi tại Hà Nội, Đà Nẵng, Huế và Thành phố Hồ Chí Minh.
Điều đặc biệt năm nay là có sự xuất hiện của nghệ sĩ Việt Nam Linh Hà sẽ đi cùng cặp song tấu.
Trong chuyến lưu diễn tại Việt Nam.
Ngoài ra, cặp song tấu Up Syndrome dự định có các chương trình gặp gỡ, giao lưu với học sinh.
Sinh viên Việt Nam tại bốn thành phố mà họ lưu diễn nhằm tăng cường mối quan hệ hữu nghị.
Hiểu biết và hợp tác giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Đức.